Ngày 21 tháng 5, tại đền liệt sĩ núi Chùa, xã Thanh Tâm, huyện ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 70 năm trận chiến đấu chống càn tại Thanh Trè.
hai mươi một tháng năm năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn hai mươi một tháng năm năm hai nghìn hai mươi bốn
Cách đây 70 năm, ngày 21 tháng 5 năm 1954, tại mặt trận Đồng bằng Bắc Bộ đã diễn ra trận.
Chiến đấu chống càn oanh liệt, bi hùng của bộ đội ta với binh đoàn chủ lực của quân Pháp.
Tại thôn Tranh Chè, xã Thanh Tâm, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam.
Trong các trận chiến đấu đó, quân và dân huyện Thanh Liêm đã phối hợp với các đơn vị chủ lực.
Như đại đoàn 325 và đại đoàn 320 nhiều lần đánh lui bẻ gãy các cuộc càn quét của địch.
Để tri ân các anh hùng liệt sĩ đã hy sinh trong trận chiến đấu chống càn ngày 21 tháng 5 năm 1975.
Khu di tích lịch sử núi Chùa, xã Thanh Tâm, huyện Thanh Liêm được xây dựng và hoàn thành vào năm 2000.
Được công nhận là di tích lịch sử văn hóa cấp tỉnh. Đây không chỉ là công trình tưởng niệm tri ân các anh hùng liệt sĩ.
Ngợi ca ý chí quật cường, chủ nghĩa anh hùng cách mạng của thế hệ cha anh vì độc lập tự do của dân tộc.
Mà còn là địa chỉ đỏ để giáo dục truyền thống lịch sử đối với các thế hệ mai sau.
Thưa quý vị, toàn tỉnh Tuyên Quang có 3 khu rừng đặc dụng trực thuộc tỉnh quản lý.
Với tổng diện tích hơn 40.300 ha. Các khu rừng đặc dụng được quy hoạch đều tiêu biểu và đa dạng sinh học.
Và là nơi phục hồi, lưu giữ các nguồn gen động thực vật, phục vụ nghiên cứu khoa học, phát triển dịch vụ du lịch sinh thái.
Điều tiết nguồn nước, góp phần bảo tồn và phát triển bền vững trong khu vực.
Khu dự trữ thiên nhiên Na Hàng, tỉnh Tuyên Quang có diện tích hơn 21.600 ha.
Thuộc địa bàn năm xã Khâu Tinh, Côn Lôn.
Sơn Phú, Thanh Tương, Thượng Nông và thị trấn Na Hàng.
Hưởng ứng năm phục hồi đa dạng sinh học quốc gia 2019.
Ủy ban nhân dân tỉnh Tuyên Quang đã ban hành văn bản về việc đẩy mạnh thực thi pháp luật.
Tuyên truyền phổ biến công tác bảo tồn đa dạng sinh học và bảo vệ các loài hoang dã.
Sau khi người dân đã được nghe cán bộ kiểm lâm tuyên truyền về công tác quản lý bảo vệ rừng.
Cũng như bảo vệ đa dạng sinh học.
Thì hiện nay trên địa bàn là cũng không có xảy ra vi phạm về săn bắn động vật rừng.
Thậm chí là những người đi rừng thấy con vật mà bị thương, bị mắc bẫy.
Thì họ có thể đem đến để mà giao nộp và chăm sóc cho những con động vật đấy.
Với gần 1.500 loài động thực vật đa dạng phong phú.
Tỉnh Tuyên Quang cần tập trung nâng cao nhận thức trách nhiệm của cộng đồng.
Là việc làm cần thiết.
Góp phần giữ gìn môi trường sinh thái, bảo vệ sự sống của cộng đồng.
Hội thi nghiệp vụ chữa cháy và cứu nạn cứu hộ, tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Toàn thành phố Hà Nội diễn ra từ ngày 23 đến ngày 25 tháng 5 năm.
Đây là ngày hội của toàn dân.
Đưa hoạt động của các tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tại các địa phương đi vào thực chất, phát huy hiệu quả phương châm 4 tại chỗ.
Hội thi quy tụ các đội tuyển đến từ 30 quận, huyện, thị xã.
Các đội tuyển sẽ tranh tài ở hai phần thi gồm lý thuyết và thực hành.
Phần thi lý thuyết tổ chức bằng hình thức hỏi đáp về kiến thức phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Phần thi thực hành xử lý tình huống chữa cháy, cứu người và di chuyển tài sản.
Đối với loại hình nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Qua hội thi thì nằm nâng cao kiến thức kỹ năng phòng cháy chữa cháy.
Để mỗi người dân cũng là một chiến sĩ phòng cháy chữa cháy.